Sau một thời gian dài kiên trì đấu tranh, sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, vào sáng ngày hôm qua tại xóm 6 xã Quỳnh Thuận.
Công an huyện Quỳnh Lưu phối hợp với phòng cảnh sát ma túy công an tỉnh Nghệ An đã phá thành công chuyên án ma túy lớn, thu giữ hơn 700 kg ma túy đá.
Bước đầu cơ quan công an đã làm rõ 5 đối tượng có liên quan, lực lượng công an đã tạm giữ 3 đối tượng và tiến hành truy bắt hai đối tượng bỏ trốn.
Trong số hai đối tượng bỏ trốn có một đối tượng người nước ngoài. Tiến hành điều tra mở rộng chuyên án, 15 giờ chiều cùng ngày.
Ban chuyên án đã tiến hành khám xét kho hàng của Nguyễn Thị Tâm, sinh năm 1997, trú tại xã Quỳnh Hồng, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Thu giữ 50 loa thùng, 50 bì các tông và một cân đĩa loại 50 kg. Đây là các vật dụng các đối tượng dùng để cất giấu ma túy.
Hiện công an huyện Quỳnh Lưu, phòng cảnh sát ma túy đang tiến hành điều tra mở rộng, truy bắt các đối tượng còn lại.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, một đối tượng vừa bị công an huyện Mường Trà bắt quả tang.
Tại khu vực tổ 14 thị trấn Mường Trà, công an huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên vừa bắt đối tượng Mùa A Thánh.
Sinh năm 1988 đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Khám xét đối tượng, lực lượng công an thu giữ gần 1.000 viên ma túy tổng hợp.
Một xe máy, một điện thoại di động và nhiều vật chứng có liên quan. Tại cơ quan công an, Mùa A Thánh khai nhận đã mua số ma túy trên.
Của một đối tượng người Lào tại khu vực biên giới đang trên đường mang đi tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.